Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Các cục nghiệp vụ của Bộ Công an, Công an tỉnh Tây Ninh và đoàn 3 Bộ đội Biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài tỉnh Tây Ninh.
Triệt xóa đường dây mua bán trái phép chân ma túy số lượng lớn, thu giữ hơn 22 kg ma túy các loại.
Cụ thể vào khoảng 14 h ngày 8 tháng 3, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra nơi ở của đối tượng Lê Văn Hoàn.
Tạm trú tại thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương, đã phát hiện thu giữ 4 kg thuốc lắc, 1 kg ketamin, một bịch bột ma túy.
Bốn kg ma túy đá, 15 bánh heroin, hai điện thoại di động.
Mở rộng đấu tranh, ban chuyên án đã bắt giữ đối tượng Lê Minh Long khi đang chuẩn bị vượt biên sang Campuchia.
Khám xét tiệm cắt tóc của Long ở phường An Thạnh, thành phố Thuận An, lực lượng công an đã bắt giữ Nguyễn Lê Gia Huy.
Và Đỗ Duy Quang đang tiêu hủy ma túy theo chỉ đạo của Long.
Kết quả khám xét thu giữ 2,2 kg ma túy các loại.
Ba lít chất lỏng nghi là ma túy, một bộ dụng cụ nghi để sản xuất ma túy.
Tiếp tục mở rộng điều tra, ban chuyên án phát hiện 5 đối tượng tàng trữ ma túy.
Trong đó, đối tượng Nguyễn Lê Gia Bảo đang mang 7.000 viên thuốc lắc, 1 kg bột thuốc lắc trong nhà đổ xuống cống thoát nước để tiêu hủy.
Hiện lực lượng chức năng đã tạm giữ 6 đối tượng, làm việc với 14 người có liên quan, thu giữ tổng cộng hơn 22 kg ma túy các loại.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong khi đó tại tỉnh Thái Bình, công an huyện Tiền Hải cũng vừa đấu tranh bắt giữ 6 đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy với tổng trọng lượng ma túy thu được là hơn 440 gram.
Tại quán internet của Đào Thị Thanh Hường, trú tại xã Nam Trung, huyện Tiền Hải.
Lực lượng công an phát hiện có 5 nam thanh niên có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, tổ công tác đã thu giữ một số vật chứng có liên quan.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng, cơ quan công an xác định các.
Tượng trên đã mua ma túy của Trần Văn Quảng trú tại phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình để sử dụng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Quảng, lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 440 gam ma túy.
Một khẩu súng dạng côn quay, 5 viên đạn cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Quảng là đối tượng đã có 3 tiền án về tội trộm cắp và cướp giật tài sản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình đang hoàn tất hồ sơ, xử lý đối tượng trước pháp luật.
Liên quan tới vụ hai đối tượng.
Dùng gạch tấn công lực lượng 911 xảy ra vào tối ngày 13 tháng 3 trên đường Lê Đại Hành.
Thuộc phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với ông Viết Thành Sinh, 25 tuổi.
Và Phan Thanh Cường, 26 tuổi, cùng trú tại quận Cẩm Lệ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo điều tra vào tối ngày 13 tháng 3, Sinh ngồi nhậu với Cường tại quán nhậu trên đường Lê Đại Hành.
Ở quận Cẩm Lệ. Một lúc sau, Sinh mượn xe máy của Cường để về nhà có việc.
Nhưng không đội mũ bảo hiểm đã bị tổ 1911 phát hiện nên dừng xe kiểm tra.
Thấy vậy, Sinh tăng ga tông thẳng vào tổ công tác để thoát thân và về lại bàn nhậu.
Sau đó hai lần Sinh rủ Cường quay trở lại địa điểm mà tổ công tác đang làm nhiệm vụ.
Cầm gạch ném vào thành viên của tổ và bỏ chạy.
Sau quá trình truy đuổi, cả Sinh và Cường đều bị khống chế và bắt giữ.
Lúc này cả hai đã ngã ra đường nhưng vẫn chống trả quyết liệt.
Khiến một vài thành viên trong tổ bị thương nhẹ.
Tại cơ quan công an, Sinh và Cường đã thừa nhận hành vi sai trái của mình.
Với tội danh chống người thi hành công vụ, bị cáo Trần Văn Bắc.
Sinh năm 1974, trú tại xã Tân Thái, huyện Đại Từ của tỉnh Thái Nguyên.
Đã bị Tòa án Nhân dân huyện Đại Từ của tỉnh Thái Nguyên mở phiên tòa xét xử lưu động.
Và tuyên án phạt 13 tháng tù giam.
Theo cáo trạng, khoảng 12 h 50 phút ngày 11 tháng 2, trong lúc tuần tra kiểm soát.
Lực lượng chức năng đã phát hiện Bắc điều khiển xe mô tô lưu thông không đội mũ bảo hiểm.
Và ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra thì Bắc không chấp hành mà điều khiển xe mô tô quay đầu định bỏ chạy.
Tổ công tác đã tiến hành dừng xe và kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở của Bắc.
Kết quả là 0,716 mg trên một lít khí thở.
Trong quá trình làm việc theo yêu cầu của tổ công tác, Bắc đã to tiếng và có thái độ không chấp hành.
Và không ký vào phiếu kiểm tra.
Sau đó Bắc xô đẩy các đồng chí trong tổ công tác khi đang cho xe máy vi phạm lên thùng xe ô tô chuyên dụng.
Hành vi này đã làm xe mô tô của Bắc bị đổ xuống đường.
Khiến một đồng chí trong tổ công tác bị ngã và một đồng chí bị rách trang phục.
Ngoài ra thì Bắc còn có các hành vi vi phạm khác gồm không có giấy phép lái xe.
Không đem theo giấy đăng ký xe mô tô, xe máy, không có giấy chứng nhận bảo hiểm bắt buộc.
Trách nhiệm dân sự, điều khiển xe khi trong cơ thể có chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết.
Dương Đức Luân, trú tại huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa, là đối tượng thứ ba.
Có liên quan tới vụ cướp giật 1 tỷ đồng xảy ra ngày 8 tháng 3 trên địa bàn phường Liên Bảo.
Thành phố Vĩnh Yên đã ra đầu thú.
Trước đó vào chiều ngày 8 tháng 3, chị Phan Thị Thủy ở huyện Vĩnh Tường.
Đến một ngân hàng trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên rút 1 tỷ đồng.
Khi rời khỏi ngân hàng, chị Thủy vừa xách theo chiếc túi đựng tiền bước ra khỏi xe ô tô.
Thì bị các đối tượng đi xe mô tô từ phía sau áp sát, giật chiếc túi đựng tiền.
Ngay sau khi nhận được tin báo về vụ việc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh.
Đã phối hợp với công an thành phố Vĩnh Yên và các đơn vị nghiệp vụ triển khai lực lượng.
Tổ chức đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ điều tra truy xét.
Xác định ba đối tượng là hung thủ của vụ án trên: Nguyễn Hoài Nam, Nguyễn Văn Hùng và Dương Đức Luân.
Ngày 10 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự đã vận động Nguyễn Hoài Nam ra đầu thú.
Đồng thời bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Hùng.
Đối tượng Dương Đức Luân bỏ trốn khỏi địa phương đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Ra quyết định truy nã.
Và đến 17 h ngày 14 tháng 3, Dương Đức Luân đã ra cơ quan công an đầu thú.
Và giao nộp số tiền 311,5 triệu đồng là số tiền mà đối tượng được chia trong vụ cướp vẫn chưa tiêu xài hết.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn huyện Ba Vì của thành phố Hà Nội.
Liên tiếp xuất hiện nhiều đối tượng giả danh công an.
Chúng gọi điện thoại đe dọa nói rằng nạn nhân liên quan đến các vụ án.
Và phải ra ngân hàng chuyển tiền vào tài khoản được chỉ định nhằm chứng minh mình vô tội.
Điều đáng nói là các đối tượng này nhằm vào những người lớn tuổi để lừa đảo.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp cụ thể, công an huyện đã phối hợp cùng với các ngân hàng trên địa bàn.
Kịp thời ngăn chặn nhiều vụ việc.
Những cuộc họp trao đổi thông tin giữa đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Ba Vì.
Với các ngân hàng trên địa bàn thường xuyên được tổ chức.
Qua đó, lực lượng công an đã truyền đạt nhiều nội dung cảnh báo về các phương thức thủ đoạn lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng và các nội dung về công tác đảm bảo an ninh kinh tế trong lĩnh vực ngân hàng.
Chúng hướng vào những cái khách hàng kém hiểu biết về pháp luật.
Thông qua cái này chúng tôi qua quá trình là phối hợp thì bà con cũng nâng cao cái cảnh giác, vừa công tác trực tiếp ở các cái điểm.
Chúng tôi niêm yết những cái thông báo của Bộ Công an, của Công an thành phố Hà Nội cũng như công an địa phương.
Từ sự phối hợp chặt chẽ giữa hai bên đã góp phần nâng cao nhận thức kỹ.

Chặn xử lý với tội phạm sử dụng công nghệ cao cho các cán bộ nhân viên ngân hàng.
Thời gian qua, chị Quách Thị Thúy Vân đã kịp thời phát hiện thông tin cho lực lượng công an, ngăn chặn nhiều vụ việc người dân bị lừa đảo.